Trong các loại hình thiên tai ở Việt Nam thì lũ ống, lũ quét và sạt lở đất là loại hình gây thiệt hại.
Về người nặng nề nhất. Tuy nhiên, để ứng phó với loại thiên tai này thì lại không hề đơn giản.
Bởi còn nhiều yếu tố liên quan đến địa hình và tập quán của người dân.
Nhằm tìm kiếm giải pháp, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa tổ chức hội thảo.
Thảm họa thiên tai, lũ ống, lũ quét và các giải pháp phòng ngừa, ứng phó.
Theo báo cáo của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, từ năm 2000 đến nay.
Trung bình mỗi năm ở các tỉnh miền núi phía Bắc có khoảng 47 người chết do lũ ống, lũ quét và sạt lở đất.
Chỉ tính riêng trong năm 2016 đã có 31 trường hợp bị chết.
Còn 9 tháng năm 2017 có đến 49 người chết do lũ quét và sạt lở đất.
Cái khó khăn nhất của chúng ta hiện nay là cái công tác dự báo về mưa và dòng chảy.
Và thứ hai là cái khó khăn về cái tập quán của đồng bào của chúng ta.
Luôn luôn là ở những cái chọn ở những cái vị trí mà nó sát bên.
Nguồn nước và như vậy thì nó rất xảy ra cái lũ quét.
Lũ ống, lũ quét và sạt lở đất thường xảy ra trong phạm vi hẹp, cục bộ.
Nên công nghệ dự báo hiện nay chưa thể đáp ứng.
Thiếu thiết bị quan trắc, cảnh báo, thông tin là những nguyên nhân khiến cho việc ứng phó gặp rất nhiều khó khăn.
Là một quốc gia có địa hình tương đồng với Việt Nam.
Nhật Bản có nhiều kinh nghiệm ứng phó với loại hình thiên tai này.
Và tại buổi hội thảo, các chuyên gia của Nhật Bản đã chia sẻ nhiều giải pháp.
Để Việt Nam ứng phó với lũ.
Quét và sạt lở đất.
Kinh nghiệm để ứng phó với thiên tai, đặc biệt là lũ quét và sạt lở đất.
Là cần phải giữ được rừng, quy hoạch khu dân cư tại các vùng dễ xảy ra thiên tai.
Dựa trên điều kiện địa chất để đảm bảo an toàn.
Bên cạnh đó, phải có thiết bị đo lượng mưa và thiết bị cảnh báo.
Thông báo cho người dân.
Với kinh nghiệm của mình, chúng tôi đã cử các chuyên gia sang giúp Việt Nam.
Và sắp tới, chính phủ Nhật vẫn sẽ tiếp tục hỗ trợ Việt Nam trong công tác này.
Theo phân tích của các đại biểu, loại hình thiên tai này xuất hiện sau những cơn mưa rất lớn.
Các ngôi nhà cũng được dựng lên ở vị trí sát sông suối hoặc ngay trên sườn đồi.
Dưới chân các quả đồi vách núi.
Do vậy, khi cân bằng tự nhiên bị phá vỡ, thiên tai ập đến, hậu quả thường rất nặng nề.
Vì vậy, việc chia sẻ kinh nghiệm và giúp đỡ của Nhật Bản trong lĩnh vực này.
Sẽ góp phần giúp Việt Nam ứng phó với lũ ống, lũ quét và sạt lở đất.
Hiệu quả hơn trong thời gian tới.